Thưa quý vị và các bạn, vào sáng nay ngày 15 tháng 12, khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Tiếp nhận bệnh nhân Nguyễn Ngọc Hà sinh năm 1940, trú tại tổ dân phố Vĩnh Ninh, phường Hoàng Văn Thụ.
Thành phố Bắc Giang trong tình trạng bị bỏng nặng.
Theo thông tin ban đầu từ Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Giang, trước giờ làm việc đầu giờ sáng ngày 15 tháng 12.
Người đàn ông này đem theo xăng bật lửa đến phòng tiếp dân của Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Tại thôn An Phong, xã Tân Tiến, thành phố Bắc Giang và châm lửa đốt dẫn đến việc lửa bén toàn thân gây bỏng nặng.
Ngay sau đó, người này đã được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh trong tình trạng nguy kịch, tiên lượng xấu.
Sau đó bệnh nhân được chuyển đến Viện Bỏng Quốc gia để chữa trị.
Được biết, ông Nguyễn Ngọc Hà từng bị đơn trong vụ án tranh chấp di sản thừa kế tại Bắc Giang.
Nguyên đơn là những người thân trong gia đình.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với công an quận Hải Châu vừa làm rõ và bắt giữ nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Cho vay lãi nặng với lãi suất từ 146% đến 304% một năm.
Ba đối tượng chính cùng trú tại thành phố Hà Nội là Phạm Hà Long 35 tuổi, Trần Thanh Tùng 38 tuổi.
Và Trần Tuấn Vũ là em ruột của Tùng.
Vũ là đối tượng cầm đầu cung cấp tiền để Long và Tùng hoạt động.
Sau đó, sau quá trình theo dõi, công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tăng Long.
Trong lúc đang đi thu tiền cho vay trả góp trên đường Lê Thanh Nghị.
Khám xét nơi ở của Long thu giữ nhiều tài liệu sổ sách ghi chép hoạt động cho vay.
Giấy vay tiền và nhiều sổ hộ khẩu, căn cước công dân, bằng lái xe.
Từ tháng 2 năm 2018 đến nay, Long đã cho rất nhiều người trên địa bàn Đà Nẵng vay.
Với lãi suất từ 146% đến 304% một năm, kèm theo các gói trả góp từ 30 đến 100 ngày.
số tiền chiếm đoạt được là gần một trăm mười tám
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam ba đối tượng để phục vụ cho quá trình điều tra làm rõ.
Với hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Cho biết đơn vị vừa chủ trì và phối hợp với các lực lượng khác phá thành công chuyên án.
Bắt giữ ba đối tượng về hành vi trên.
Cụ thể, đối tượng Giàng A Vàng trú tại bản Pú Cang, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải.
Tỉnh Yên Bái, bị bắt quả tăng cùng tăng vật là hai bánh heroin, một điện thoại di động và một xe máy.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn bắt khẩn cấp thêm hai đối tượng.
Là Sông A Lự và Vàng An Ninh cùng chú tại huyện Mai Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm một xe máy, một xe ô tô, một súng ngắn tự chế dạng côn xoay và 385 triệu đồng.
Cùng một số vật chứng khác có liên quan.
Một vụ vận chuyển hàng hóa là thực phẩm không có nguồn gốc hợp pháp từ Lào Cai đi Hà Nội tiêu thụ.
Thì bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Yên Bái phối hợp với tổ công tác Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phát hiện và bắt giữ.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày 12 tháng 12, tại km 117 cao tốc Nội Bài Lào Cai, thuộc địa phận thành phố Yên Bái.
lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô tải ma mì kiểm soát hai mươi chín h tám mươi một nghìn bảy trăm ba mươi
Do một tài xế sinh năm 1983 trú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái điều khiển.
Đang vận chuyển gần 7.600 kg nội tạng động vật trị giá trên 1 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Yên Bái đã bàn giao phương tiện cùng toàn bộ hàng hóa.
Cho đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý thị trường tỉnh Yên Bái để cùng phối hợp xử lý theo quy định.
Kính thưa quý vị, ngày 15 tháng 12, Công an quận Gò Vấp, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa ra quyết định tạm giam 10 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua không gian mạng.
Qua công tác rà soát nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an quận Gò Vấp đã phối hợp.
Với các phòng nghiệp vụ công an tp hcm phát hiện một nhóm đối tượng có hành vi tổ chức cá độ bóng đá.
Qua mạng internet do Nguyễn Thanh Hiển, sinh năm 1990, ngụ quận Tân Phú.
Thành phố Hồ Chí Minh và chính đối tượng có liên quan thực hiện.
Theo tài liệu thu thập được, Nguyễn Thanh Hiển với vai trò là người trực tiếp nhận tài khoản.
Rồi chia thành 8 tài khoản ở cấp thấp hơn, giao lại cho Bùi Anh Kha, Nguyễn Minh Khôi và một số người khác.
Sau đó Kha và Khôi tiếp tục chia nhỏ tài khoản để giao lại cho các đối tượng khác.
Với mục đích tổ chức cho các con bạc cá độ bóng đá để thu lợi bất chính.
Các đối tượng trong đường dây có tên đăng nhập trang bóng, mật khẩu đăng nhập.
Và có thể truy cập vào nhiều đường link khác nhau, dẫn đến nhà cái quản lý hệ thống và trực tiếp cá cược.
Quá trình kiểm tra rà soát dữ liệu điện tử, lực lượng chức năng xác định đến nay.
Các đối tượng đã sử dụng khoảng 95 tài khoản ngân hàng qua 7 ngân hàng khác nhau.
Để thực hiện giao dịch cá độ bóng đá.
Hiện công an quận Gò Vấp, tp hcm đang tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Củng cố tài liệu chứng cứ, xử lý nghiêm theo quy định.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đã triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá, bắt giữ 4 đối tượng cầm đầu và nhiều đối tượng có liên quan.
Đây là nhóm đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, trang bị súng quân dụng, vũ khí nóng để đòi nợ con bạc.
World Cup 2022 đã bước vào những trận đấu cuối cùng.
Lực lượng công an sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh mạnh.
Đến các loại tội phạm nói chung và tội phạm liên quan cá độ bóng đá dưới mọi hình thức.
Thời điểm càng về cận Tết Nguyên đán năm 2023, dự báo là tệ nạn đánh bạc có chiều hướng gia tăng.
Với những thủ đoạn tinh vi khó phát hiện, Công an tỉnh Đồng Nai đang triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để quyết liệt đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn thành phố Long Khánh.
Mới đây nhất, qua công tác thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an thành phố Long Khánh bắt quả tang 13 đối tượng đang đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Dưới hình thức lắc tài xỉu tại một căn nhà hoang ở khu phố 2, phường Xuân Hòa.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 300 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Và trong người các đối tượng, một bộ dụng cụ dùng để đánh bạc cùng nhiều dụng cụ phục vụ việc đánh bạc.
Bước đầu cơ quan xác định sòng bạc trên do đối tượng Hoàng Minh Dũng, tên thường gọi là Coen.
Tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, hiện đang bỏ trốn, đứng ra tổ chức để thu tiền sâu.
Tổng số tiền mà các đối tượng dùng đánh bạc là gần 366 triệu đồng.
tổng số tiền mà các đối tượng dùng đánh bạc là gần ba trăm sáu mươi sáu triệu đồng
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Long Khánh.
Tỉnh Đồng Nai bắt 10 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền.
Ở ấp 1 xã Bình Lộc, thành phố Long Khánh.
Tăng vật thu giữ gồm một đĩa sứ màu trắng, một nắp màu đen và ba hạt xí ngầu.
Hơn 100 triệu đồng trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, 4 xe máy các loại.
Bữa đó là em đang ngồi quán cà phê thì có thằng nó điện thoại, nó rủ em vô sòng chơi.
Thì em mới vô sòng thì em đánh ba cây, em đặt cây đầu em thua, cây sau em ăn rồi cây thứ ba là chưa.
Kịp gì hết là bị công an bắt. Nói chung giờ bị bắt vô đây thì hối hận, nếu mà em giờ cho ông quay lại.
Em không có chơi bời, không có gì hết. Tại giờ vô đây rồi mới thấy cái vợ con ở ngoài nó khổ luôn.
Như chúng ta đã biết thì tội phạm đánh bạc và tệ nạn đánh bạc nó kéo theo nhiều cái hệ lụy như cho.
Vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và trộm cắp tài sản, cướp, cướp giật. Cho nên với tình hình những tháng cuối.
Năm, tình hình an ninh trật tự có nhiều phức tạp và đặc biệt trong thời gian diễn ra World Cup thế giới.
Năm 2022 thì ban lãnh đạo công an thành phố.
Đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với các lực lượng khác và công an xã phường phải.
Hợp với các ban ngành đoàn thể tăng cường công tác tuyên truyền về tệ nạn xã hội, trong đó chú ý tập.
Trung đến tệ nạn cờ bạc, rồi chỉ đạo các lực lượng lên danh sách quản lý các đối tượng đánh bạc. Và.
Tổ chức đánh bạc và lên danh sách các điểm, tụ điểm liên quan đến việc tổ.
Chức đánh bạc và đánh bạc để tổ chức triệt phá. Bên cạnh đấy thì tăng cường công tác tuần.
Tra kiểm soát, khép kín địa bàn để phát hiện và xử lý tệ nạn xã hội nói chung và tệ nạn.
Bạc. Và công an thành phố phối hợp với Viện sát nhân thành phố, Tòa án nhân dân thành phố đưa các.
Vụ án đánh bạc và tổ chức đánh bạc sớm ra xét xử để nhằm mục đích phòng ngừa giáo dục.
Để kịp thời phát hiện các tụ điểm tệ nạn, nhất là tệ nạn đánh bạc trong thời gian tới.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai sẽ tổ chức tuần tra khép kín địa bàn.
Tuyên truyền vận động để người dân nêu cao cảnh giác, chủ động báo tin tố giác tội phạm về cờ.
Bạc cho lực lượng công an. Bên cạnh đó, lực lượng công an chủ động tham mưu cấp ủy chính quyền các.
Địa phương để triển khai các phương án kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.